Chứ còn nếu như mà cứ vậy thì không bao giờ nó chấm dứt hết được. Trường hợp gia đình nằm trong khu vực phong tỏa phức tạp hoặc ở tỉnh thành khác, hệ thống các cơ sở thờ tự sẵn sàng tiếp nhận tro cốt, tiến hành lưu giữ.
Và gửi lại sau khi dịch bệnh được kiểm soát ở mức an toàn.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trong bản tin sáng phương Nam liên tục chương trình.
Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng đến với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Một lúc lâu, chiếc xe mới chịu dừng lại. Rất may sự việc xảy ra khi trên đường lưu lượng giao thông tham gia ít, đa số các ý kiến cho rằng chủ phương tiện đã quá cẩu thả khi để xảy ra tình huống như vậy.
Thưa quý vị và các bạn, với tinh thần lá lành đùm lá rách.
Không để hộ nghèo nào bị thiếu đói do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Sáng ngày 14 tháng 8, lực lượng công an.
Thưa quý vị và các bạn.
Vâng, thưa quý vị, một thông tin đáng chú ý khác là đối với các phương tiện kinh doanh vận tải.
Đó là từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 tới.
Thì những xe kinh doanh vận tải đến 9 chỗ ngồi như là xe taxi, xe công nghệ.
Sẽ được đăng thời gian kiểm định đối với chu kỳ tiếp theo.
Theo đó, hai điểm mới đáng chú ý nhất.
Đó là quy định về mẫu tem kiểm định mới để phân biệt giữa ô tô có kinh doanh vận tải.
Và ô tô không kinh doanh vận tải.
Và điều chỉnh chu kỳ đăng kiểm theo hướng tăng thời gian đối với xe kinh doanh vận tải đến 9 chỗ ngồi.
Cụ thể với xe chở người đến 9 chỗ ngồi có kinh doanh vận tải.
Thời hạn đăng kiểm mới lên 24 tháng đối với chu kỳ đầu và 12 tháng đối với chu kỳ tiếp theo.
Quy định hiện hành tại thông tư 70 lần lượt là 18 và 6 tháng.
Đây được coi là một trong những nhóm giải pháp để hỗ trợ các phương tiện kinh doanh vận tải.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, để tiếp tục kiểm soát dịch bệnh.
Thành phố Hà Nội đang tiếp tục áp dụng chỉ thị số 16 về giãn cách xã hội.
Song song với đó là các chốt kiểm soát dịch bệnh tiếp tục được duy trì trên toàn địa bàn thành phố.
Người và phương tiện khi qua mỗi chốt đều phải thực hiện các bước về khai báo y tế.
Đặc biệt là các phương tiện không thuộc nhóm vận tải thiết yếu.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại địa bàn giáp danh với tỉnh Hòa Bình.
Chốt kiểm soát dịch bệnh trên tuyến đường Hồ Chí Minh, địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng như mọi lần, lái xe khách này khi qua chốt đều phải thực hiện khai báo y tế.
Đồng thời với đó là việc chở khách phải đảm bảo không quá 50% số ghế theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Trước mắt là khách lên xe thì chúng tôi là phải có là thứ nhất là có khẩu trang những người nào thiếu.
Chúng tôi bổ sung khẩu trang và nước khử khuẩn để rửa tay.
Thứ hai là lên xe là chúng tôi là phải lấy cái địa chỉ người lên xe và địa chỉ người xuống xe.
Lấy số điện thoại cố định.
Theo ghi nhận thực tế tại chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tất cả người và phương tiện khi qua đây, lực lượng chức năng đều phải hướng dẫn.
Làm các thủ tục khai báo y.
Có không ít phương tiện là mô tô, xe gắn máy.
Đáng chú ý do đặc thù vị trí đặt chốt nên có khá nhiều người dân sinh sống gần khu vực.
Phải thực hiện khai báo nhiều lần trong một ngày.
Do vậy, lực lượng chức năng cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền lên các phương án để giải tỏa ùn ứ.
Cũng như đảm bảo khoảng cách an toàn phòng chống dịch bệnh theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Trong quá trình kiểm soát thì có những người tham gia đi qua chốt thường xuyên.
Nên sẽ gây nên những cái phiền hà khó khăn cho người dân trong quá trình kiểm soát phòng chống dịch.
Tuy nhiên là chúng tôi đã tiến hành tuyên truyền đến người dân là để đảm bảo chung cho toàn thành phố.
Là mỗi người tham gia giao thông đều phải tiến hành đi qua chốt kiểm dịch.
Đều phải kiểm tra đo thân nhiệt và khai báo y tế.
Theo thống kê, trung bình mỗi ngày tại chốt kiểm soát số 12 và số 13.
Có hàng chục nghìn lượt phương tiện qua đây mỗi ngày.
Do vậy, để đảm bảo an toàn tại những chốt như thế này, lực lượng chức năng luôn đặc biệt chú ý.
Tăng cường kiểm tra kỹ những phương tiện đến từ vùng dịch.
Đồng thời, lực lượng y tế luôn sẵn sàng khi có tình huống đột xuất có thể xảy ra.
Cán bộ chiến sĩ là tiến hành kiểm tra đầy đủ tất cả các loại giấy tờ, các loại.
Và có phiếu xét nghiệm PCR.
Nếu có kết quả âm tính thì được tiến hành mời tiếp tục lưu thông vào thành phố.
Đối với những trường hợp có dấu hiệu ho sốt sẽ tiến hành test nhanh.
Không có, nếu có kết quả âm tính sẽ được tiếp tục mời đến trạm y tế.
Để theo dõi sức khỏe, đồng thời là thăm khám.
Bên cạnh đó, để giải tỏa tình trạng ùn ứ phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tổ chức phân luồng từ xa.
Đối với các phương tiện luồng xanh.
Sẽ được ưu tiên lưu thông.
Đặc biệt đối với các người dân sử dụng mô tô sẽ bố trí lực lượng kiểm tra thân nhiệt.
Hướng dẫn khai báo y tế qua điện thoại bảo đảm an toàn.
Nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh chung.
Thưa quý vị và các bạn.
Với tinh thần lá lành đùm lá rách.
Không để hộ nghèo nào bị thiếu đói do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Vào sáng ngày 14 tháng 8.
Lực lượng công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội đã phối hợp cùng với các ban ngành chức năng.
Tổ chức chương trình hỗ trợ nhu yếu phẩm cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Và tại các chốt phòng chống dịch trên địa bàn quận.
Chương trình đã trao 25 tấn gạo, 150.

200 thùng mì tôm với tổng số tiền trị giá gần 800 triệu đồng.
Cho 3.000 hộ gia đình khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Và tặng 215 xuất quà cho các cán bộ đang thực hiện nhiệm vụ.
Tại khu vực cách ly tập trung.
Các chốt phòng chống dịch trên địa bàn.
Đây là hoạt động thiết thực thường niên.
Nhằm chia sẻ giúp đỡ các hộ khó khăn trên địa bàn.
Có thêm nghị lực để ổn định cuộc sống.
Vượt qua đại dịch covid mười chín.
Đồng thời làm tăng thêm hình ảnh đẹp.
Người chiến sĩ công an nhân dân tận tụy.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Là một trong những huyện đặc biệt khó khăn của cả nước.
Chính vì vậy mà từ khi đề án hỗ trợ hộ nghèo khó khăn.
Về nhà ở từ nguồn kinh phí của Bộ Công an.
Được triển khai thực hiện.
Đã giúp cho 100 hộ gia đình nghèo.
Tại địa bàn 11 xã nơi đây.
Có được căn nhà mới, dần ổn định cuộc sống.
Tập trung phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo bền vững.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trạm Tấu là một trong những huyện đặc biệt khó khăn của cả nước.
Với 11 vạn dân, hầu hết là đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong đó có gần 80% là đồng bào dân tộc Mông.
Sinh sống rải rác trên các triền núi cao.
Được sự quan tâm giúp đỡ của Đảng ủy.
Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tháng 5 năm 2021, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái.
Đã phê duyệt đề án hỗ trợ hộ nghèo khó khăn.
Về nhà ở huyện Trạm Tấu.
Trong đó, Bộ Công an ưu tiên hỗ trợ nguồn vốn 5 tỷ đồng.
Để xây dựng 100 căn nhà cho người dân nơi đây.
Đây là một cái nguồn rất là quan trọng.
Có ý nghĩa rất lớn đối với người dân.
Trên địa bàn huyện Trạm Tấu nói chung.
Cũng như là các hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Nhất là về nhà ở.
Chính vì vậy mà sau khi đề án được phê duyệt.
Thì huyện cũng đã thành lập ngay ban chỉ đạo.
Thực hiện đề án cấp huyện.
Và chỉ đạo cho tất cả các xã mà có các đối tượng.
Thụ hưởng thành lập các ban chỉ đạo.
Để thực hiện từ huyện đến cơ sở.
Quá trình triển khai thực hiện đề án 100 căn nhà.
Cho các hộ nghèo ở huyện Trạm Tấu.
Vào đúng mùa mưa lũ kèm theo sạt lở đất.
Đã khiến cho việc làm nhà ở cho bà con gặp nhiều khó khăn.
Vật liệu xây dựng cũng chủ yếu được vận chuyển.
Bằng xe máy.
Và bằng chính sức lực của cán bộ.
Chiến sĩ công an huyện Trạm Tấu.
Và công nhân viên chức, đoàn viên thanh niên.
Tại các xã.
Quá trình làm thì công an xã phối hợp.
Với hội nông dân, hội phụ nữ.
Và đoàn thanh niên cộng sản của xã.
Giúp đỡ các hộ gia đình.
Trên địa bàn xã An Liều.
Làm cái tiến hành.
Xây dựng các gia đình hộ nghèo.
Để đảm bảo tiến độ.
Cũng như thời hạn hoàn thành dự án.
Đúng kế hoạch đã đề ra.
Công an huyện Trạm Tấu đã huy động 100.
Cán bộ chiến sĩ các đội nghiệp vụ.
Và công an các xã trực tiếp.
Tham gia vận chuyển nguyên vật liệu xây dựng.
San nền, thi công dựng nhà.
Với sự nỗ lực cố gắng.
Và quyết tâm, đến nay.
Căn nhà kiên cố, đảm bảo.
Nguyên tắc ba cứng: nền cứng.
Khung tường cứng và mái cứng.
Đã được hoàn thành và bàn giao đúng tiến độ.
Góp phần ổn định cuộc sống cho người dân.
Và chưa có dấu hiệu giảm xuống.
Tập đoàn Công nghệ Sinh học và Dược phẩm.
Cuba BioCubaFarma cho biết.
Các loại vaccine ngừa covid mười chín.
Do nước này bào chế và sản xuất.
Có khả năng chống lại biến thể Delta.
Đây được xem là một dấu hiệu đáng khích lệ.
Thể hiện rằng các loại vaccine của Cuba.
Đang phát huy tác dụng, bao gồm cả.
Hiệu quả chống lại biến thể Delta.
Đặc biệt là ngăn ngừa bệnh biến chuyển nặng.
Hiện BioCubaFarma đang tiến trình.
Sản xuất các liều lượng cần thiết.
Để đến tháng 9 này sẽ tiêm chủng đầy.
Cho toàn bộ người dân Cuba.
Với hai loại vaccine ba liều.
Cuba đã tiêm chủng hơn 11 triệu liều vaccine.
Trong đó gần 3 triệu người.
Tương đương 25,5% dân số.
Đã được tiêm chủng đầy đủ.
Thưa quý vị và các bạn.
Những ngày qua trong vùng tâm dịch.
Phường Phổ Thạnh, thị.
Xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Người dân đã quen thuộc với hình ảnh.
Cán bộ chiến sĩ công an phường Phổ Thạnh.
Cùng bà con diêm dân phơi mình.
Giữa ruộng muối trong cái nắng chói chang.
Hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an.
Từ những việc làm thiết thực như vậy.
Đã để lại những ấn tượng sâu sắc.
Trong lòng người dân.
Gia đình bà Lan cũng như bao diêm dân.
Ở phường Phổ Thạnh, do dịch.
Nên không có người ra đồng làm muối.
Công an phường Phổ Thạnh đã bố trí cán bộ.
Giúp bà Lan làm muối giữa thời tiết.
Nắng 40 độ C.
Muối nó rẻ quá, ế quá.
Mà làm thì dân nén dân non là mệt quá.
Bà con cũng không làm, ít lắm.
Mấy cháu công an nó đi ấy nó thấy nạn này.
Khó khăn quá nó tới nó làm giùm.
Cánh đồng muối Sa Huỳnh.
Phường Phổ Thạnh có diện tích hơn
Hectare với hàng trăm hộ.
Gia đình tham gia sản xuất.
Từ lâu, hạt muối Sa Huỳnh theo chân.
Người đi khắp mọi miền của đất nước.
Tuy nhiên thời gian qua, đặc biệt.
Thời điểm dịch Covid-19 bùng phát.
Gần 50 ngày qua, với trên 200 người dân.
Phường Phổ Thạnh dương tính với SARS-CoV-2.
Trên 700 người cách ly tập trung.
Dẫn đến nhiều ruộng muối bị bỏ hoang.
Hiện nay thì có một số hộ.
Hiện tại là.
Hiện đang thực hiện.
Vì là thuộc diện F1.
Và một số là F0.
Thì đang đi chữa trị.
Vì vậy mà có một số ruộng muối.
Hiện tại thì không có người làm.
Vì vậy mà lực lượng công an phường.
Và các lực lượng.
Khác tăng cường về đây.
Thực hiện phòng chống dịch thì đã xuống hỗ trợ bà con.
Để thực hiện.
Thu hoạch muối.
Để giúp bà con.
Thu nhập và ổn định kinh tế.
Trong mùa dịch.
Có trên 50 cán bộ chiến sĩ công an.
Trong vùng dịch, gần 50 ngày qua.
Làm nhiệm vụ chưa về nhà.
Bên cạnh công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đứng chốt tuần tra, kiểm soát.
truy vết phòng chống dịch.
Thì ban ngày hỗ trợ giúp bà con nông dân.
Thu hoạch lúa, dưa và làm muối.

Mấy chú công an đây là vào để mà cách.

thì ban ngày hỗ trợ giúp bà con nông dân
Dịch.
Thứ hai là phụ giúp bà con ở đây.
Thấy cũng nhiều ít như vừa đầu.
Thấy trong cái câu kia là cũng giúp bà con nào là.
Hay dưa.